Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, tại tỉnh Quảng Bình đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió lốc, làm hơn 330 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó gần 80 căn nhà bị hư hỏng nặng, 13 người bị thương. Mưa lớn cũng làm ảnh hưởng đến nhiều diện tích cây trồng.
Bị thiệt hại nặng là các xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn và Nam Trạch, huyện Bố Trạch. Lốc xoáy đã làm hư hỏng hàng trăm ngôi nhà, trong đó có nhiều ngôi nhà bị hư hại nặng.
Theo các hộ dân xã Nam Trạch, đúng vào thời điểm mưa như trút vào đầu giờ chiều thì cơn lốc rất mạnh bất ngờ quét qua 4 thôn trên địa bàn xã trong thời gian khoảng 30 phút.
Với mức độ càn quét mạnh, cơn lốc đã làm hơn 60 nhà dân tại đây bị tốc và bay mái, lương thực bị ướt, nhiều cây xanh bị bật gốc, bẻ gãy, đổ đè lên cột điện, làm đứt dây dẫn điện.
Ngay khi xảy ra lốc xoáy, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng dân quân cơ động hỗ trợ người dân hợp lại nhà cửa để ổn định đời sống, thu dọn cây cối đổ để bảo đảm an toàn giao thông.